Thưa quý vị, liên quan đến vụ truy sát khiến hai người thương vong tại tỉnh Bình Phước.
Công an tỉnh này vừa bắt khẩn cấp Đoàn Hoàng Nam, Võ Trần Trung Nam và Nguyễn Tiến Công.
Đồng thời tiếp nhận đầu thú Nguyễn Duy Quyền để phục vụ điều tra.
Theo điều tra ban đầu, vào tối 17 tháng 6, Phùng Minh Mẫn đi xe máy chở Nguyễn Hoàng Tân.
Từ thành phố Đồng Xoài về thị xã Phước Long đến khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình.
Thì bị bốn thanh niên lạ mặt chặn xe và dùng hung khí tấn công.
Tân bỏ chạy được một đoạn thì gục chết bên lề đường, còn Mẫn bị thương nặng.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định bốn đối tượng trên là nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng.
Cũng về tội giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với Phùng Kiệm Phụng, chú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân là anh Hoàng Văn Pham, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 4 tháng 9 năm 2022.
Phụng mang theo súng cùng khoảng 10 viên đạn trì đi săn thú.
Trên đường về, nhìn thấy anh Pham đang điều khiển máy cày đi ngoài đường.
Nhớ lại sự việc vào năm 2020, Phụng bị anh Pham đánh do tranh chấp danh giới đất dãy.
Nên đối tượng đã nức trong dãy ngô rồi bắn một phát làm đạn trúng vào tay trái và chân trái của nạn nhân.
Gây án xong, Phụng rời khỏi hiện trường và vứt khẩu súng xuống suối.
Nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu điều trị với tỷ lệ thương tật là 3%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phùng Kiệm Phụng 9 năm tù giam về tội giết người.
Sau 28 năm trốn truy nã về tội tham ô tài sản xã hội chủ nghĩa.
Trần Thị Dung, quê huyện Hương Khê đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình làm cán bộ tín dụng Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Thạch Hà.
Từ tháng 1 đến tháng 9 năm 1995, Dung đã lập 20 bộ khế ước để chiếm đoạt trên 190 triệu đồng.
Sau đó bỏ trốn. Dung đã bị khởi tố bị can về tội tham ô tài sản xã hội chủ nghĩa.
Và ban hành quyết định truy nã vào tháng 10 năm 1995.
Ngày 14 tháng 6 năm 2023, xác định người có tên Trần Thị Bích Thảo chính là đối tượng truy nã Trần Thị Dung.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ.
Quá trình làm việc, Dung thừa nhận để tránh sự phát hiện của cơ quan công an đã thay tên đổi họ thành Trần Thị Bích Thảo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh phục hồi vụ án để tiếp tục điều tra xử lý.
Sáng sớm nay, nhận tin báo về vụ cháy xảy ra tại ngôi nhà địa chỉ số 21, ngõ 249 đường Chiến Thắng, phường Văn Quán.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông, Hà Nội đã nhanh chóng có mặt.
Hướng dẫn và đưa được 5 người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đánh giá nhanh tình hình và địa hình địa điểm cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Đồng loạt triển khai phương án tiếp cận, hướng dẫn và cứu được 5 người trên mái xuống tầng 1 an toàn.
Cùng lúc, một tổ công tác đã triển khai dập tắt đám cháy sau chưa đầy 5 phút.
Bước đầu cơ quan chức năng ghi nhận không có thiệt hại về người, nguyên nhân sơ bộ nhận định là do chập điện.
Mở đầu là tin tức về an ninh trật tự do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều, nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất, giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình, cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Vào tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã thi hành kỷ luật khai trừ khỏi Đảng đối với ông Phan Đình Cương.
Hiện Công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai bị cáo Azu và Atret cùng trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trước khi bị bắt, Azu được một người đàn ông quốc tịch Lào không rõ nhân thân lai lịch gọi điện thoại nói cần tìm người mua ma túy và Azu nhận lời.
Sau khi tìm được người mua ma túy, Azu đã thông báo lại cho người đàn ông kia và thống nhất giá bán là 400 triệu đồng.
Về phần Atret, vào sáng ngày 13 tháng 9 năm 2022, theo hướng của người đàn ông Lào đã đi lấy ma túy đem giao cho khách để nhận tiền công.
trong lúc giao dịch ma túy azu và atret bị bắt
Và Atret bị phát hiện bắt quả tang cùng gần 700 gram heroin.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Atret 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
A Du 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.

Năng lực phục vụ của hệ thống vận tải hành khách công cộng, tiến tới dừng hoạt động xe máy trên địa bàn các quận vào năm 2030. Hiện nay, tổng số phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội là khoảng 8 triệu, trong đó có hơn 6 triệu xe máy. Dự kiến sau năm 2030, thành phố sẽ dừng hoạt động xe máy trên địa bàn 12 quận thuộc thành phố. Mỗi ngày, toàn thành phố có khoảng 14 triệu lượt đi lại, nhưng giao thông công cộng mới chỉ đáp ứng hơn 10%. Để thực hiện ý tưởng trên, Hà Nội đặt mục tiêu sau năm 2030, phương tiện công cộng sẽ đảm nhận khoảng 45 đến 50% nhu cầu đi lại của người dân. Năng lực vận tải có thể đáp ứng trên 80% số chuyến đi trong khu vực hạn chế xe máy, 80% người dân khu trung tâm tiếp cận được xe buýt trong phạm vi 500 m.
Bên cạnh việc hướng tới cấm xe máy trong nội đô, Hà Nội cũng dự kiến thực hiện đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế số lượng xe cơ giới đi vào trong thời gian năm hai nghìn.
Những đề xuất này đã được nhắc đến nhiều lần, tuy nhiên đều vấp phải không ít ý kiến trái chiều do thực tế cơ sở hạ tầng và hệ thống phương tiện công cộng của Hà Nội vẫn còn nhiều bất cập.
Và xung quanh vấn đề này, phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi cùng tiến sĩ Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Khương Kim Tạo đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng ạ, thưa tiến sĩ thì đây không phải là lần đầu tiên mà đề xuất cấm xe máy đi vào nội đô được Hà Nội đưa ra. Lần nào vấn đề này được đề cập thì cũng gây ra rất nhiều tranh cãi ạ.
Quan điểm của tiến sĩ về đề xuất này như thế nào?
Việc mà chúng ta nghiên cứu để hạn chế hoạt động xe máy và trong tương lai đến cái chừng mực nào mà có thể đạt được thì chúng ta có thể cấm hoàn toàn.
Cái đấy là định hướng mà chúng ta làm là hoàn toàn chính xác để chúng ta xây dựng một thủ đô chúng ta văn minh hiện đại và đảm bảo vấn đề giải quyết ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên rằng là chúng ta cấm mà chúng ta chỉ có nghĩ đến lộ trình thì làm sao cấm được. Cái mà chúng ta phải nghiên cứu đến khả thi và cách thức để chúng ta làm được.
Và vấn đề cấm xe máy thì chúng ta phải thấy rằng là muốn cấm xe máy chúng ta phải giải quyết những cái gì và cái hệ lụy của vấn đề cấm xe máy là cái gì.
Thì đấy chúng ta mới giải quyết được. Và mục tiêu chúng ta là vì dân, chúng ta cấm xe máy để cho dân có cuộc sống tốt hơn, xã hội có phát triển hơn.
Nhưng mà ta cấm xe máy nhưng mà để đẩy nhân dân vào cái thế khổ thì chúng ta có cân nhắc, chúng ta có nên làm không? Đấy thì chúng ta cân nhắc.
Còn cái định hướng chúng ta cấm thì chúng ta phải cấm rồi, nhưng mà chúng ta đến khi nào mà phải tạo được cái tương thích và có một sự tối ưu nào đó và đến chúng ta chỉnh cái quá trình nhích đi để thay đổi.
Hiện nay thì lượng xe máy tham gia giao thông trong nội đô đang rất lớn.
Khi mà cấm phương tiện này thì rõ ràng là sẽ phải có những cái phương tiện khác để thay thế cho người dân.
Liệu thì hệ thống giao thông công cộng hiện nay đã có thể đáp ứng nhu cầu của người dân hay chưa thưa tiến sĩ?
Đầu tiên là chúng ta phải thấy rằng giao thông đường sắt trên cao, tàu điện ngầm thì chúng ta mới có được một tuyến hoạt động.
Nó chỉ là một cái hướng ấy thôi, mà cái đấy chỉ phục vụ cho một nhóm đối tượng.
Cái thứ hai là liên quan đến các ô tô buýt thì hiện nay chúng ta mới đáp ứng được một phần, khoảng là lân cận là 10% gì đấy thôi.
Và thứ ba là liên quan đến taxi thì cái taxi của chúng ta hoạt động tương đối tốt và đáp ứng được cái hỗ trợ cho người dân đi lại.
Còn phần lớn còn lại thì người ta vẫn phải đi bằng phương tiện cá nhân là ô tô và mô tô xe gắn máy.
Áp lực dân số của Hà Nội thì đang ngày càng tăng, rõ ràng là đồng nghĩa với đó thì các phương tiện cá nhân cũng sẽ tăng theo ạ.
Mục tiêu của đề xuất này đó là hạn chế vấn đề tắc đường cũng như là ô nhiễm đô thị hiện nay ạ.
Vậy thì những vấn đề này thì có thể giải quyết bằng những giải pháp tổng hòa như thế nào, thưa tiến sĩ?
Cái đầu tiên.
Là chúng ta phải nghiên cứu để quy hoạch lại giao thông của thành phố một cách bài bản.
Cái việc quy hoạch này chúng ta phải dùng công nghệ để quy hoạch.
Chứ chúng ta không dùng cái tư duy cá nhân vẽ trên bản đồ tương quan giữa các cái tòa nhà với con đường để chúng ta quy hoạch.
Chúng ta phải dự báo thông qua công nghệ.
Đấy, và khi đó dự báo công nghệ thì khi đó người ta mới có độ dự báo chính xác hơn.
Tiếp theo sau quy hoạch là chúng ta phải giải quyết đến hạ tầng.
Giải quyết đến vấn đề kiểu loại phương tiện.
Trong kiểu loại phương tiện chúng ta phải quy hoạch chứ.
Quy hoạch kể cả quy hoạch liên quan đến cái hình thái này thì phát triển đến đâu.
Xu thế thế nào, điều chỉnh thế nào.
Xe buýt thì phát triển thế nào?
Cỡ xe buýt lớn bé như thế nào.
Thì chúng ta cũng phải điều chỉnh.
Cái hội nghị bộ trưởng toàn cầu họp ở Stockholm năm 2000.
Người ta đã chốt lại hai cái vấn đề trong giao thông mà muốn có đột phá chúng ta phải tập trung vào.
Là vấn đề.
Thứ nhất là vấn đề con người.
Và vấn đề thứ hai là vấn đề công nghệ.
Vấn đề con người đây là chúng ta phải hiểu rằng là vấn đề con người từ những người mà đề xuất chính sách.
Viết ra luật pháp, đến con người mà thực thi pháp luật, đến con người mà chấp hành pháp luật.
Tất cả cái đấy đều là con người cả.
Tất cả cái người đấy phải đủ tâm đủ tầm hết thì mới làm được.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ.